Có nguy cơ bị máy móc thay thế. Nguy cơ này có thể dẫn đến những thiệt hại không nhỏ về kinh tế, tạo gánh nặng cho chính sách an sinh xã hội.
Dấu hiệu già hóa xuất hiện trên thị trường lao động cho thấy lợi tức nhân khẩu đang trên đà giảm.
Nói cách khác, lực lượng lao động dồi dào không còn là thế mạnh của thị trường lao động Việt Nam.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.